Giáo hội Phật giáo Việt Nam đề nghị chư Tôn Đức Tăng Ni trụ trì các tự viện, nhất là các tự viện là di tích lịch sử văn hóa.
Cần tổ chức lễ hội mang tính văn minh, tiết kiệm, không phô trương hình thức, tuyên truyền.
Vận động trong việc phát huy truyền thống văn hóa dân tộc, văn hóa Phật giáo.
Đồng thời đề nghị chư tôn đức tăng ni nêu cao tinh thần Bồ Tát đạo, hướng dẫn đồng bào Phật tử và bà con.
Loại bỏ mê tín dị đoan, đốt vàng mã tại các cơ sở thờ tự Phật giáo.
Và các hình thức khác trái với thuần phong mỹ tục, văn hóa dân tộc và văn hóa Phật giáo Việt Nam.
Trong các bài giảng, chú trọng việc giữ gìn nét đẹp văn hóa truyền thống, thuần phong mỹ tục trong các lễ hội.
Lan tỏa giá trị từ bi, lòng bao dung, tôn trọng sự khác biệt của các cộng đồng tín ngưỡng, tôn giáo bạn.